Tiếp tục khẳng định là cơ chế liên kết kinh tế khu vực hàng đầu, khởi xướng và đi đầu thúc đẩy xu thế tự do hóa kinh tế, thương mại, đầu tư trong khu vực và trên thế giới, đóng góp quan trọng vào tăng trưởng kinh tế, duy trì hòa bình, ổn định, hợp tác, phát triển ở châu Á, Thái Bình Dương.
Hợp tác APEC tập trung vào ba trụ cột chính: tự do hóa thương mại, đầu tư, thuận lợi hóa kinh doanh và hợp tác kinh tế, kỹ thuật.
Cam kết xuyên suốt và quan trọng nhất đến nay của APEC được thông qua tại hội nghị cấp cao lần thứ hai tại Indonesia năm 1994 là hoàn thành các mục tiêu Bogor về thương mại, đầu tư tự do và mở đối với các nền kinh tế thành viên phát triển vào năm 2010 và các nền kinh tế thành viên đang phát triển vào năm 2020.
Trong số 21 nền kinh tế thành viên APEC, có ba nền kinh tế lớn nhất thế giới.
Thành viên nhóm.
Nền kinh tế lớn G20 và nhiều nền kinh tế mới nổi phát triển năng động, đại diện khoảng 39% dân số thế giới, đóng góp 59% GDP và 49% thương mại toàn cầu.
Đến nay, APEC đã đạt nhiều thành tựu nổi bật và thực chất trên cả ba trụ cột hợp tác.
Về tự do hóa thương mại, đầu tư, từ năm 1989 đến năm 2015, tổng giá trị thương mại APEC tăng 7 lần.
Từ gần ba.
Tỷ đô la Mỹ lên khoảng 20.000 tỷ đô la Mỹ.
Mức thuế trung bình của khu vực giảm gần 3 lần từ 17% xuống 5,6.
Về thuận lợi hóa kinh doanh, chi phí giao dịch thương mại trong khu vực giảm đáng kể qua các lần cắt giảm 5% vào các năm hai nghìn.
Năm 2010 và 10% vào năm 2015.
Về hợp tác kinh tế kỹ thuật, mỗi năm APEC hỗ trợ kinh phí cho khoảng 150 dự án.
Hợp tác và nâng cao năng lực với tổng giá trị lên đến 23 triệu đô la Mỹ.
Trong bối cảnh thế giới đang chuyển biến nhanh và sâu sắc dưới tác động của cách mạng công nghệ 4.
Hiện APEC đang triển khai các chiến lược chương trình hợp tác lớn gồm.
Chiến lược tăng trưởng chất lượng đến năm hai nghìn ba mươi.
Chương trình nghị sự mới về cải cách cơ cấu đến năm hai nghìn ba mươi.
Lộ trình cạnh tranh dịch vụ đến năm hai nghìn.
Kế hoạch kết nối tổng thể đến năm hai nghìn ba mươi.
Chương trình nghị sự phát triển bao trùm về kinh tế tài chính xã hội đến năm hai nghìn ba mươi.
Khuôn khổ phát triển nguồn nhân lực trong kỷ nguyên số đến năm hai nghìn ba mươi.
Các thành viên đang trao đổi hướng tới xây dựng tầm nhìn APEC sau năm 2020.
Nhằm góp phần duy trì vai trò của khu vực là động lực tăng trưởng và liên kết kinh tế toàn cầu.
Nâng cao hiệu quả hoạt động, khẳng định vị thế diễn đàn kinh tế hàng đầu ở châu Á Thái Bình Dương.
Định hướng các hoạt động hướng tới người dân và.
Doanh nghiệp hơn nữa.
Năm APEC 2018 có ý nghĩa quan trọng đối với APEC nhằm tiếp tục thúc đẩy hợp tác liên kết kinh tế khu vực và toàn cầu.
Hướng tới kỷ niệm 30 năm thành lập diễn đàn vào năm hai nghìn hai mươi.
Năm APEC 2018 có chủ đề "Tận dụng cơ hội tăng trưởng bao trùm, phát huy tương lai số".
Tập trung vào ba ưu tiên gồm tăng cường kết nối và thúc đẩy liên kết kinh tế khu vực.
Thúc đẩy tăng trưởng bao trùm và bền vững.
Đẩy mạnh tăng trưởng bao trùm thông qua cải cách cơ cấu.
Nhận lời mời của Thủ tướng nhà nước độc lập Papua New Guinea O'Neill.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự hội nghị cấp cao Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương lần thứ 26.
Được tổ chức tại Papua New Guinea từ ngày 17 đến ngày 18 tháng 11 năm 2015.
Đảm nhận vai trò chủ nhà năm APEC 2018, Papua New.
việt nam tiếp tục đẩy mạnh tăng trưởng bao trùm thông qua cải cách cơ cấu
Việt Nam tiếp tục chủ động phối hợp chủ nhà Papua New Guinea và các thành viên đóng góp tích cực vào việc triển khai các chương trình hợp tác dài hạn của APEC như.
Thúc đẩy hoàn tất các mục tiêu Bogor, triển khai lộ trình cạnh tranh dịch vụ đến năm hai nghìn ba mươi.
Chương trình nghị sự mới về cải cách cơ cấu đến năm hai nghìn ba mươi.
Thúc đẩy triển khai các kết quả quan trọng của năm APEC 2017 về phát triển bao trùm.
Cải cách cơ cấu doanh nghiệp siêu nhỏ, nhỏ và vừa, khởi nghiệp, thương mại điện tử.
Qua biên giới, an ninh lương thực và biến đổi khí hậu, phát triển nông thôn, đô thị, kết nối vùng sâu vùng xa.
Kết nối tiểu vùng và nâng cao quyền năng kinh tế cho phụ nữ.
Chặng đường 20 năm đồng hành cùng APEC đã ghi dấu những nỗ lực không ngừng nghỉ của Việt Nam.
Trong việc thúc đẩy hợp tác và liên kết kinh tế khu vực.
Đoàn Việt Nam tham dự tất cả các hoạt động lớn của tuần lễ cấp cao.
Tiếp xúc rộng rãi các đối tác quan trọng trong APEC và các tập đoàn doanh nghiệp lớn ở khu vực.
Việt Nam đóng góp tích cực, chủ động, có trách nhiệm tại tuần lễ cấp cao APEC hai nghìn hai mươi.
Đó là khẳng định của Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn.
Khi trả lời phỏng vấn về kết quả của tuần lễ cấp cao APEC hai nghìn hai mươi.
Theo Thứ trưởng Bùi Thanh Sơn, tuần lễ cấp cao APEC lần thứ 26 diễn ra trong bối cảnh tình hình thế giới.
Và khu vực chuyển biến nhanh chóng và sâu sắc, cạnh tranh thương mại giữa các nước lớn gay gắt.
Hệ thống thương mại đa phương đứng trước nhiều thách thức.
Trong bối cảnh đó, các thành viên đã thúc đẩy một số kết quả quan trọng.
Nhằm triển khai cam kết của các nhà lãnh đạo tại tuần lễ cấp cao APEC hai nghìn hai mươi.
Về liên kết kinh tế khu vực, kết nối toàn diện kinh tế số, tăng trưởng bền vững và bao trùm.
Thứ nhất, các thành viên nhất trí nỗ lực hoàn tất thực hiện các mục tiêu Bogor.
Về tự do hóa thương mại và đầu tư vào năm 2020, thúc đẩy thương mại điện tử, dịch vụ.
Giải quyết các hàng rào phi quan thuế hướng tới hình thành khu vực thương mại.
Tự do châu Á Thái Bình Dương.
Hội nghị nhất trí đẩy nhanh thực hiện kế hoạch tổng thể kết nối APEC đến năm hai nghìn hai mươi.
Chú trọng kết nối hạ tầng, thể chế, con người, đầu tư hạ tầng chất lượng.
Kết nối chuỗi cung ứng tiểu vùng, vùng sâu vùng xa, tăng tính bổ trợ.
Giữa các sáng kiến kết nối khu vực.
Thứ hai, triển khai chương trình hành động về phát triển bao trùm.
Và khuôn khổ phát triển nguồn nhân lực trong kỷ nguyên số được thông qua tại Đà Nẵng.
Thứ ba, theo lộ trình kinh tế mạng và kinh tế số được thông qua năm 2015.
Tại hội nghị lần này, các thành viên đã đề ra một số biện pháp.
Nhằm tạo môi trường mở, dễ tiếp cận và an toàn cho kinh tế số.
Tăng trưởng bao trùm về số, phát triển cơ sở hạ tầng số.
Thương mại số, thúc đẩy sáng tạo và các công nghệ số.
Đào tạo kỹ năng và thu hẹp khoảng cách số.
Thứ tư, các thành viên nhất trí đẩy mạnh triển khai.
Cam kết đạt được năm 2017 về xây dựng tầm nhìn APEC sau năm hai nghìn hai mươi.
Hội nghị ủng hộ xây dựng tầm nhìn APEC sau năm 2020.
Hướng tới cộng đồng châu Á Thái Bình Dương hòa bình, ổn định, năng động.
Gắn kết và thịnh vượng vì người dân và doanh nghiệp.
Bên cạnh nhiều kết quả quan trọng đạt được.
Hội nghị cũng bộc lộ quan điểm khác biệt sâu sắc giữa một số thành viên.
Nhất là giữa Mỹ và Trung Quốc về bảo hộ thương mại, về hệ thống thương mại đa phương.
Đây cũng là nguyên nhân chính.
Dẫn đến hội nghị cấp cao kết thúc không thông qua được tuyên bố.
Của các nhà lãnh đạo APEC như thông lệ.
Hội nghị năm nay là lần đầu tiên trong 26 kỳ hội nghị cấp cao APEC.
Mà các nhà lãnh đạo không đưa ra được tuyên bố chung.
Đây là kết quả thất vọng đối với tất cả các thành viên.
Song cũng phản ánh tình hình căng thẳng trong quan hệ thương mại quốc tế giai đoạn hiện nay.
Tuy vậy, các thành viên đều bày tỏ tin tưởng vào vai trò quan trọng không thể thiếu của APEC.
Một cơ chế liên kết kinh tế đã đứng vững qua nhiều thăng trầm trong 3 thập niên phát triển.
Đồng thời đã khẳng định vị thế là cơ chế liên kết kinh tế hàng đầu.
Có quy mô lớn nhất tại châu Á Thái Bình Dương.
Góp phần quan trọng đưa khu vực trở thành động lực của tăng trưởng và liên kết kinh tế toàn cầu.
Theo Thứ trưởng Bùi Thanh Sơn, phát huy vai trò của nước chủ nhà APEC hai nghìn hai mươi.
Đoàn đại biểu cấp cao nước ta do Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu.
Đã đóng góp tích cực, chủ động và có trách nhiệm tại tuần.
Cao năm nay.
Thủ tướng Chính phủ đề nghị APEC cần đóng vai trò khởi xướng, vườn ươm cho những ý tưởng.
Về đổi mới sáng tạo để châu Á Thái Bình Dương trở thành trung tâm công nghệ toàn cầu.
Thủ tướng Chính phủ cũng đưa ra nhiều đề xuất nhằm phát triển kinh tế số.
Nổi bật là kết nối số, thương mại số, công nghệ tài chính, kết nối các trung tâm đổi mới sáng tạo.
Đầu tư hạ tầng số, đẩy nhanh quá trình chuyển đổi số, hỗ trợ các thành viên đang phát triển.
Chuyển đổi cơ cấu, xây dựng năng lực quản trị, nền tảng công nghệ số, thúc đẩy khởi nghiệp sáng tạo.
Xây dựng hệ sinh thái đổi mới sáng tạo tại châu Á Thái Bình Dương.
Đoàn ta đã phối hợp với các thành viên đẩy mạnh triển khai các kết quả quan trọng của năm APEC 2017.
Thủ tướng Chính phủ đề nghị APEC cần thúc đẩy tăng trưởng, bao trùm và sáng tạo.
Đặt người dân vào trung tâm của phát triển, bảo đảm an ninh lương thực, an ninh nguồn nước.
Và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Với vai trò khởi xướng xây dựng tầm nhìn APEC sau năm 2020 của Việt Nam.
Thủ tướng Chính phủ đã đưa ra nhiều đề xuất nhằm hướng tới xây dựng cộng đồng châu Á Thái Bình Dương.
Hòa bình, ổn định, năng động, gắn kết và thịnh vượng.
Đoàn nước ta cũng tích cực đóng góp thúc đẩy những quan tâm chung về duy trì hòa bình và ổn định trong khu vực.
Kết nối tiểu vùng, vùng sâu, vùng xa, nâng cao năng lực quản lý và sử dụng bền vững các nguồn tài nguyên.
Trong đó có nguồn nước.
Trước tình hình căng thẳng của hội nghị, trên cơ sở kinh nghiệm và những kết quả của năm 2015.
Đoàn ta cũng phối hợp chặt chẽ với các nước ASEAN và chủ nhà Papua New Guinea.
Đưa ra nhiều giải pháp để hỗ trợ tháo gỡ khó khăn.
Trong dịp tuần lễ cấp cao, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có các cuộc hội đàm trao đổi sâu rộng.
Với nhiều lãnh đạo các nền kinh tế, trong đó có Thủ tướng chủ nhà Papua New Guinea, New Zealand, Vanuatu.
Lãnh đạo các quốc đảo Thái Bình Dương và nhiều thành viên APEC khác.
Thủ tướng đã tọa đàm với nhiều doanh nghiệp lớn thành viên ABAC và Liên minh Doanh nghiệp Hoa Kỳ trong APEC.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh cũng đã có cuộc gặp với Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao New Zealand.
Các bộ trưởng ngoại giao Papua New Guinea, Nhật Bản, Australia và nhiều bộ trưởng ngoại giao APEC.
Gặp và trao văn bản phê chuẩn Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP cho Bộ trưởng Thương mại và Xuất khẩu New Zealand.
Nhiều thành viên chúc mừng và đánh giá cao việc chúng ta chính thức trao văn kiện phê chuẩn hiệp định CPTPP cho New Zealand.
Nước lưu triều hiệp định trong tuần lễ cấp cao APEC cũng như những thành tựu phát triển kinh tế và hội nhập quốc tế của ta thời gian gần đây.
Lãnh đạo các nước cũng khẳng định hoặc tái khẳng định sự ủng hộ đối với việc Việt Nam.
Ứng cử vào vị trí Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2020-2021 và tin tưởng Việt Nam sẽ đảm nhiệm thành công vai trò này.
Lãnh đạo các doanh nghiệp đánh giá cao vai trò ngày càng tăng của Việt Nam trong chuỗi sản xuất khu vực và toàn cầu.
Cũng như quyết tâm của chính phủ trong kiến tạo phát triển, tiếp tục đổi mới và hội nhập quốc tế.
Các doanh nghiệp đã khẳng định sẽ sớm thúc đẩy các hoạt động kinh doanh hoặc tiếp tục tăng cường mở rộng đầu tư và kinh doanh tại Việt Nam.
Những hoạt động song phương nói trên đã góp phần làm tăng thêm hiệu quả của Việt Nam khi tham gia các hoạt động của tuần lễ cấp cao APEC hai nghìn.
Đem lại những lợi ích thiết thực cho đất nước và nâng cao vị thế quốc tế của nước ta.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin hẹn gặp lại trong các chương trình sau.